Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại khu công nghiệp Vân Trung, Bắc Giang.
Vụ cháy xuất phát từ khu nhà xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Sinuvina.
Đây là công ty chuyên sản xuất xốp chống cháy.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn có khoảng 20 công nhân đang làm việc.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã tới hiện trường triển khai công tác dập lửa.
Sau khoảng 30 phút ngọn lửa đã được khống chế.
Theo thông tin ban đầu, vụ hỏa hoạn làm một người bị thương.
Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.